Liên quan đến vụ việc lực lượng chức năng kiểm tra và phát hiện hàng loạt vi phạm tại vũ trường lớn nhất thành phố Đà Nẵng.
Hôm nay, UBND quận Hải Châu cho biết đã ra quyết định xử phạt các vi phạm hành vi hành chính của vũ trường này.
Theo đó, Ủy ban nhân dân quận Hải Châu đã quyết định xử phạt công ty trách nhiệm hữu hạn Hữu Thanh với tổng số tiền 88 triệu đồng.
Vì các hành vi gồm phạt tiền 60 triệu đồng vì hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu và tịch thu 22 chai rượu.
Phạt tiền 8 triệu đồng vì kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc và tịch thu 35 dụng cụ sử dụng shisha.
Phạt tiền 20 triệu đồng vì không có chứng nhận đủ điều kiện an ninh trật tự.
Trước đó, rạng sáng ngày 20 tháng 5, lực lượng chức năng bất ngờ kiểm tra vũ trường Phương Đông, phát hiện 75 thanh niên dương tính với ma túy.
Cùng hàng loạt hành vi vi phạm hành chính.